Theo số liệu từ Liên đoàn Lao động tỉnh Thanh Hóa, tính đến hiện tại, toàn tỉnh có hơn 63.000 lao động tại hơn 200 doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Các lao động bị ảnh hưởng chủ yếu là bị tạm hoãn, chấm dứt hợp đồng lao động hoặc nghỉ việc luân phiên do sản xuất cầm chừng hoặc thu hẹp.
Liên đoàn Lao động tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo các cấp công đoàn chủ động nắm chắc tình hình sản xuất, thương lượng với doanh nghiệp để xây dựng kế hoạch sử dụng lao động và phương án tinh giản lao động theo đúng quy định.
Trong giai đoạn này, công đoàn các cấp cần tăng cường kết nối thông tin, giới thiệu việc làm, tư vấn chuyển đổi nghề nghiệp cho người lao động bị mất việc, tổ chức các hoạt động hỗ trợ động viên tầng lớp công nhân vượt qua khó khăn, tiếp tục đồng hành cùng doanh nghiệp.